Thưa quý vị và các bạn, tháng 10 năm nay, Đảng ta kỷ niệm 70 năm tác phẩm Sửa đổi lối làm việc của Bác Hồ.
Tháng 10 năm 1947, tháng 10 năm 2017. Đây là tác phẩm mẫu mực trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng của Đảng ta.
Bảy mươi năm trôi qua, nhưng tính lý luận và thực tiễn của tác phẩm vẫn còn nguyên giá trị và tính thời sự.
Mời quý vị cùng ôn lại bài học và giá trị lịch sử mà cuốn sách đem lại trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng ta.
Tháng 10 năm 1947, giữa lúc thực dân Pháp mở chiến dịch Thu Đông, đánh thẳng lên Việt Bắc, âm mưu tiêu diệt cơ quan đầu não và bộ đội chủ lực của ta.
Nhanh chóng kết thúc cuộc chiến tranh xâm lược, Hồ Chủ tịch đã viết và hoàn chỉnh tác phẩm sửa đổi lối làm việc.
Khi đó, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa mới được thành lập.
2 năm. Trong lúc bộn bề kháng chiến, kiến quốc, Bác Hồ đã nghĩ ngay đến việc chỉnh đốn Đảng.
Đó là điều kiện hiếm có đối với Đảng Cộng sản cầm quyền thời bấy giờ.
Mới giành được chính quyền một thời gian ngắn, nhưng mà cái gọi là cái yếu của một đảng cầm quyền nó bộc lộ rất rõ.
Thành ra cái quyển này tôi hiểu rằng trong bối cảnh đó bác viết.
Giống như một quyển sách giáo khoa để dạy cho cán bộ đảng viên rằng thế nào là một cán bộ, một đảng viên tốt.
Thế nào là một cán bộ tức là được dân mến, dân tin.
Chúng ta có thể thấy rằng những cái điều mà Bác viết trong cuốn sách.
Mặc dù qua 70 năm, đến nay là 70 năm, nhưng vẫn còn nguyên giá trị.
Và tất cả những điều mà Bác viết trong cuốn sách này.
Có thể nói như là những cái chỉ huấn rất quan trọng của Bác đối với toàn Đảng.
Và đặc biệt là đối với các cơ quan nhà nước trong tình hình hiện nay.
Tại lán Khau Tý, trên đồi Khau Tý, thuộc xóm Điểm Mặc, thuộc ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Người viết cuốn Sửa đổi lối làm việc với bút danh XYZ gồm 6 phần.
Người căn dặn phải sửa đổi lề lối làm việc của Đảng.
Những nội dung trong tác phẩm bao gồm.
Phải sửa đổi lối làm việc của Đảng như thế nào?
Về tư cách của Đảng và đạo đức cách mạng.
Về vấn đề cán bộ.
Về cách lãnh đạo của Đảng.
Về chống thói ba hoa.
Tức là sửa đổi cách nói, cách viết.
Tất cả những nội dung đều được viết một cách bình dị, dễ hiểu.
Tác phẩm vừa thể hiện sự kế thừa sâu sắc lý luận Mác Lênin về xây dựng Đảng.
Vừa bổ sung, phát triển, làm phong phú thêm nhiều vấn đề quan trọng.
Nhất là vai trò đạo đức cách mạng của cán bộ đảng viên.
Từ đó, tác phẩm trở thành văn kiện mẫu mực trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Giúp chúng ta đi qua các cuộc kháng chiến chống xâm lược.
Giành thắng lợi và xây dựng đất nước trong thời kỳ mới.
Nhiệm vụ cách mạng đề ra cho mỗi giai đoạn lịch sử luôn có sự thay đổi.
Công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng của Đảng ta cũng không dừng tại chỗ.
Nhưng những điều Bác Hồ nêu lên trong sửa đổi lối làm việc cho đến nay.
Vẫn còn nguyên giá trị, đồng thời có tính thời sự nóng hổi.
Trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng, Bác Hồ luôn căn dặn về công tác cán bộ.
Trong cuốn Sửa đổi lối làm việc về vấn đề cán bộ, Bác viết.
Có cán bộ tốt, việc gì cũng xong. Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Trong 30 năm đổi mới, Đảng ta luôn coi trọng công tác cán bộ là công tác then chốt của nhiệm vụ then chốt.
Trong vấn đề công tác xây dựng Đảng.
Thì Bác cũng luôn luôn nhắc nhở, căn dặn về công tác cán bộ.
Có thể nói cái khâu yếu nhất hiện nay mà Đảng ta cũng đã đánh giá trong nhiều văn kiện.
Đó là công tác đánh giá cán bộ.
Chính vì thế cho nên là vừa qua nghị quyết Trung 4 khóa 11.
Rồi nghị quyết Trung 4 khóa 12 đều là những cái nghị quyết về xây dựng chỉnh đốn Đảng cả.
Đấy là những cái tư tưởng rất lớn mà có thể nói là hiện nay Đảng ta đang tiếp tục cụ thể hóa.
Và tiếp tục vận dụng những cái tư tưởng.
Chỉ đạo của người trong cuốn sách Sửa đổi lối làm việc.
Tháng 10 năm nay cũng đánh dấu một năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng gắn với đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Tại các địa phương, việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Phát triển kinh tế xã hội, xây dựng chỉnh đốn Đảng được cụ thể hóa.
Trong công tác xây dựng Đảng.
Chúng tôi hàng năm khi đánh giá thì đều đạt 75 tổ chức cơ sở Đảng.
Và 80% đảng viên là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong đó có 50 cái tổ chức cơ sở Đảng đạt trong sạch vững mạnh.
Đây là những tiền đề để chúng tôi tiếp tục phát triển.
Là cái lợi thế và điều kiện để thực hiện trong thời gian tới này.
Đặc biệt, để công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng đi vào thực chất.
Thì công tác tự soi, tự sửa của cán bộ đảng viên gắn liền với chỉ thị số 05.
Của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Cách Hồ Chí Minh trong đội ngũ cán bộ đảng viên là công tác đặc biệt quan trọng.
Mục đích là giúp các cán bộ đảng viên nâng cao ý thức tự phê bình và phê bình.
Trên cơ sở nhìn lại mình và đối chiếu với các biểu hiện suy thoái.
Để tự mình soi dọi, tự mình sửa chữa.
Qua cái học tập quán triệt nghị quyết Trung ương 4.
Thì huyện đã vận dụng và phát động cái phong trào tự soi tự sửa.
Cũng như là viết sổ tay, nhật ký làm theo Bác.
Tất cả cán bộ đảng viên cũng như quần chúng nhân dân.
Đa số là nhiệt tình ủng hộ và xem đây là việc làm hữu ích.
Để mà tăng cường cái vai trò trách nhiệm cho cán bộ đảng viên.
Góp phần làm sao đó mà phát triển kinh tế, nâng cao đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần của người dân trong quê nhà.
Mươi năm qua, từ tác phẩm sửa đổi lối làm việc cho thấy sự thống nhất.
Về nhận thức và hành động trong nhiệm vụ xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng.
Đạo đức, lối sống, khắc phục các biểu hiện tiêu cực.
Làm cho Đảng ngày càng vững mạnh, trong sạch, gắn bó mật thiết.
và phục vụ nhân dân được tốt hơn.